Đăng tin sai sự thật về khu cách ly, một trường hợp vừa bị xử phạt.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Công an phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh đã tiến hành làm việc và xử phạt hành chính 5 triệu đồng.
Đối với một trường hợp trú tại phường Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh về hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 6, một người phụ nữ đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân là Phương Anh Đoàn.
Đăng tải nội dung sai sự thật về tình hình dịch.
Đến khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 6, người phụ nữ này đã tự nhận ra thông tin mình đăng là sai sự thật.
Nên chủ động gỡ bỏ. Hành vi trên đã vi phạm điểm A khoản 1 điều 101 Nghị định 15 của Chính phủ.
Về cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.